Nhằm giảm thiểu những tác động tiêu cực đến môi trường do bếp than tổ ong gây ra, Hà Nội đã đặt ra mục tiêu từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Sẽ chấm dứt hoàn toàn việc sử dụng bếp than tổ ong trên địa bàn.
Chủ trương này đã nhận được nhiều sự ủng hộ của người dân thủ đô.
Thế nhưng vẫn còn tồn tại một bộ phận người dân lâu năm sử dụng than tổ ong cũng như là kinh doanh loại mặt hàng này lại tỏ ra băn khoăn.
Bởi không biết giải pháp nào thay thế than tổ ong cho hiệu quả.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại nhiều tuyến phố trong nội thành Hà Nội, không khó để bắt gặp những hộ dân sử dụng bếp than tổ ong như thế này.
Do giá thành rẻ nên từ nhà hàng ăn uống cho đến hàng nước vỉa hè, tất cả đều có thói quen dùng bếp than tổ ong từ nhiều năm nay.
Có hại cho sức khỏe, thế nhưng mà vì điều kiện gia đình nên là tôi là vẫn phải đun cái than này. Ninh tí xương thì mình phải dùng bếp than, chứ đun bếp điện thì hay bằng bếp ga thì nó ấy lắm, nó tốn. Chưa đầy 2 tháng nữa là đến ngày thành phố Hà Nội xóa sổ bếp than tổ ong.
Nhưng những xưởng sản xuất than vẫn hoạt động mong vớt vát những mẻ than cuối cùng.
Thu nhập thấp, công việc độc hại, nhưng do không có điều kiện và trình độ để chuyển đổi sang nghề khác.
Nên những người lao động này vẫn bám trụ với nghề.
Nhiều công nhân làm than đang lo lắng bởi họ chưa biết sắp tới sẽ làm gì để mưu sinh.
Muốn làm một cái nghề gì đấy thì lại phải có vốn.
Không có đồng vốn thì tạo được cái vốn này nó càng khó.
Trước chủ trương trên của thành phố, nhiều quận nội thành đã có phương án hỗ trợ cho người dân thay thế.
Hoặc chuyển đổi sang các nguyên liệu thân thiện với môi trường.
Trong đó chú trọng hỗ trợ các hộ nghèo, gia đình khó khăn.
Ngoài ra, các đơn vị chuyên môn cũng khuyến cáo các biện pháp thay thế phù hợp.
Tới các hộ kinh doanh ăn uống nhỏ lẻ vẫn sử dụng than tổ ong hàng ngày.
Nhà nước có thể gọi là giúp người dân người ta có cái bếp ấy hay không?
Xong rồi cái nhiên liệu để cho cái bếp ấy có được thường xuyên có hay không.
Và có dễ sử dụng hay không thì phải trả lời cho người ta được là thay cái này bằng cái kia nó tốt hơn.
Trong năm 2019, quận Hoàn Kiếm cũng đã phấn đấu cái việc xóa toàn bộ các hộ nghèo sống ở trên địa bàn.
Bằng các cái giải pháp như là hỗ trợ bằng các cái quy định của thành phố đối với các hộ gia đình nghèo.
Nhưng chúng tôi cũng.
Cũng vận động các doanh nghiệp đóng ở trên địa bàn chung tay cùng với chính quyền.
Để làm sao chúng ta hỗ trợ được người dân nâng cao cái đời sống của mình.
Trong hoàn cảnh bầu không khí tại Hà Nội đang ngày càng ô nhiễm nghiêm trọng.
Thì việc loại bỏ toàn bộ than tổ ong làm nhiên liệu là phương án cấp thiết.
Thế nhưng, song song với lộ trình xóa sổ bếp than tổ ong.
Rất cần những phương án thay thế phù hợp cũng như chính sách hỗ trợ chuyển đổi nghề nghiệp.
Cho những công nhân làm than.
Để những người này có thể ổn định cuộc sống.